Sau 5 năm được công nhận làng nghề, đến nay nghề sản xuất hương trầm ở xã Quỳnh Đôi, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đã thu hút được hàng chục hộ với nhiều lao động tham gia.
Để phục vụ cho thị trường Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, hiện người dân làng nghề nơi đây đang khẩn trương sản xuất.
Với mục tiêu phấn đấu sẽ cung cấp hơn 210.000 búp hương trầm ra thị trường trong và ngoài tỉnh.
Cứ vào tháng 10 âm lịch hàng năm, không khí sản xuất tại cơ sở Hương Quỳnh thuộc làng nghề hương trầm Quỳnh Đôi.
Lại trở nên nhộn nhịp, hối hả hơn.
Kế hoạch năm nay, cơ sở Hương Quỳnh sẽ sản xuất từ 70 đến 80 vạn que hương trầm để cung cấp cho thị trường Tết Mậu Tuất.
Cái thời điểm này là thời điểm mà toàn thể bà con xã viên trong làng nghề là tập trung sản xuất.
Để kịp hàng đưa đi phục vụ bà con đón Tết.
Cho nên là đấy là một cái thời điểm mà rất nhộn nhịp về làng Quỳnh.
Cái thời gian này thì ta nghe thoang thoảng cái mùi hương ở đâu đây.
Bước chân vào đến làng thì vẫn nghe cái mùi hương trầm.
Thì nói chung là cái không khí và toàn bộ nó là bà con cũng đang còn nhộn nhịp và tập trung.
Được Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An chính thức công nhận từ năm 2011, đến nay làng nghề hương trầm xã Quỳnh Đôi, huyện Quỳnh Lưu.
Đã có hơn 20 hộ làm nghề thường xuyên với tổng số khoảng 70 lao động.
Thu nhập bình quân của mỗi lao động làng nghề đạt hơn 3,5 triệu đồng một người một tháng.
Nói chung người ta ở ngoài người ta nhận xét là thơm, trái quăn đẹp đều. Ở làng Quỳnh mình này làm hương thì nó lâu đời nên là đi ra ngoài người ta gửi và mua nhiều. Năm nào em lấy bình bình 4-5 thùng đưa đi.
Để tạo điều kiện giúp đỡ lẫn nhau và cùng góp phần đưa thương hiệu hương trầm quê hương ngày càng mở rộng.
Thời gian qua, xã Quỳnh Đôi đã thành lập hội làm nghề hương trầm và đi vào hoạt động hiệu quả.